Ngày 12 tháng 7, nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Đoàn công tác Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do Bộ trưởng Đào Ngọc Dung làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Trị về công tác lao động thương binh và xã hội 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Quảng Trị đã đạt được trong công tác chăm lo đời sống các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nhấn mạnh, tỉnh Quảng Trị cần tập trung hơn nữa các giải pháp hỗ trợ.
Để giải quyết rứt điểm những gia đình chính sách còn thuộc hộ nghèo.
Đối với các đề xuất kiến nghị của tỉnh Quảng Trị, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đồng ý sẽ hỗ trợ.
Kinh phí xây dựng hoàn thiện cơ sở vật chất, trang thiết bị cho Trung tâm Điều dưỡng người có công Quảng Trị.
Bộ cũng đồng ý chủ trương thành lập trường cao đẳng nghề nhưng yêu cầu phải đầu tư bài bản, chất lượng.
Hướng đến xây dựng một trường cao đẳng đa ngành, đa nghề, đa chương trình.